Điểm chuẩn đại học dự kiến giảm sâu là bài viết được đăng trên báo Lao động. Khác với năm 2017, năm nay mặc dù nhiều địa phương đã hoàn thành công tác chấm thi, gửi dữ liệu lên Bộ Giáo dục và Đào tạo, tuy nhiên dư luận vẫn mỏi mắt tìm điểm 10, thậm chí điểm 9 cũng khó kiếm.
Trước thực trạng đề thi khó, điểm thi thấp, nhiều chuyên gia nhận định điểm chuẩn vào các trường đại học năm 2018 sẽ giảm mạnh.
Có thể giảm từ 1 đến 4 điểm. Khả năng các trường top trên sẽ giảm sâu.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là dự đoán ban đầu do chưa có phổ điểm chính thức, chưa có số liệu thí sinh đăng ký.
Tuy nhiên, học sinh cũng cần chuẩn bị sẵn tinh thần, cần có đủ các phương án để lựa chọn.
Về nguyên tắc, muốn đỗ ngay đợt 1, thí sinh đăng ký theo ba phổ, cao hơn ngưỡng điểm một chút, bằng ngưỡng điểm và dưới ngưỡng điểm.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, trên báo Sài Gòn Giải Phóng đăng tải bài viết "Đau đầu tìm chỗ học đầu cấp cho con".
Giảm mô hình tổ chức bán trú, tăng số lượng học sinh trên lớp là hai trong số những giải pháp.
Mà nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện trước áp lực tuyển sinh đầu cấp quá lớn.
Trước thềm năm học mới, nỗi lo tìm một chỗ học phù hợp, đáp ứng nhu cầu gửi con ngày càng đa dạng của phụ huynh lại trở nên nhức nhối hơn bao giờ hết.
Cuộc đua tranh giành suất học bán trú hay những lo ngại trước vấn đề sĩ số là vấn đề lớn giữa các bậc phụ huynh.
Mời quý vị và các bạn tìm đọc bài viết trên trang nhất và trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Thông tin vụ giải cứu đội bóng bị mắc kẹt ở Tham Luông, Thái Lan được đăng tải trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Tính đến tối ngày 8 tháng 7 đã giải cứu được 4 cầu thủ.
Khi được đưa về Chiang Rai, các nạn nhân sẽ được chăm sóc y tế đặc biệt trong ít nhất 24 giờ và người nhà không được tiếp xúc.
Sau khi có kết quả kiểm tra y tế 48 giờ sau đó thì người nhà mới được tiếp cận.
Thành viên đội bóng sau đó có thể về nhà trong vòng 5 ngày nếu sức khỏe phục hồi tốt.
Chiến dịch này có sự tham gia của 90 thợ lặn gồm 50 thợ lặn đến từ các nước và 40 thợ lặn trong nước.
Và đợt cứu hộ thứ hai ở hang Tham Luông bắt đầu sáng nay, ngày 9 tháng 7.
Việt Nam sớm mất 5 triệu việc làm, đây là thông tin được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Công nghệ ngày càng phát triển, nhất là trong bối cảnh bùng nổ về trí tuệ nhân tạo.
Nên máy móc có thể thay thế con người trong nhiều phần việc, khiến nguy cơ thất nghiệp càng hiển hiện hơn.
Lao động giản đơn sẽ bị thay thế.
Thực tế không còn là điều viễn cảnh xảy ra ở xứ người.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam thời gian qua đã đầu tư mạnh vào công nghệ và máy móc hiện đại.
Nên cũng giảm mạnh lực lượng lao động so với trước đây.
Giải pháp nào cho lao động Việt Nam trong thời gian tới?
Quý vị và các bạn tìm đọc bài viết trên báo Thanh Niên.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.